Ném xong Viên đi về nhà, kể lại nội dung sự việc với mẹ ruột. Sau đó, mẹ của Viên đã gọi điện thoại báo lại việc trên cho cha vợ Viên.
Đến khoảng 0 giờ 30 phút ngày 17 tháng 2, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của cháu V tại khu vực trên.
Riêng đối tượng Viên được lực lượng công an tỉnh triệu tập làm việc và đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Xe công vụ của Công an tỉnh Quảng Nam đưa nghi phạm Viên về lại thôn Đông Tuần để tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ án theo trình tự pháp luật.
Theo lời khai, nghi phạm Viên vào tối ngày 16 tháng 2 đã gọi điện thoại cho vợ, tuy nhiên vợ Viên không trả lời điện thoại nên hắn đã nảy sinh ý định sát hại con để trả thù.
Buổi thực nghiệm hiện trường dưới sự giám sát nghiêm ngặt của cơ quan cảnh sát điều tra, Viện Kiểm sát tỉnh Quảng Nam cùng hàng trăm người dân xã Tam Hải.
Trong ảnh, viên bồng cháu V được làm từ bao cát, từ nhà vợ bắt đầu đi ra ngoài.
Thời điểm xảy ra vụ việc, Viên đến nhà vợ trong lúc cháu V đang xem TV.
Viên bồng con rời khỏi nhà mẹ vợ.
Từ đây, Viên đi thẳng ra cầu Ông Hiền ở bến đò Tam Hải để ném con xuống sông Trường Giang.
Toàn bộ hành vi của Viên bị camera an ninh của người dân xung quanh ghi lại.
Viên khai, tại cơ quan điều tra, vì vợ không nghe điện thoại nên ghen tuông muốn sát hại con gái để báo thù vợ.
Hình ảnh Viên cõng cháu V ra khu vực cầu ông Hiền để thực hiện hành vi tội ác bị camera an ninh ghi lại.
Khu vực cầu Ông Hải, nơi Viên ném cháu bé là nơi có nhiều tàu thuyền neo đậu.
Trong ảnh, viên bồng bé V, bao cát hướng thẳng ra nơi hắn ra tay tàn độc với chính con gái ruột của mình.
Khoảnh khắc rợn người khi Viên nhẫn tâm ném bé V, tức Bao Cát, xuống sông Trường Giang vào đêm đen lạnh giá.
Kẻ thù ác khi gây án thản nhiên đi bộ về nhà, thông báo sự việc với mẹ ruột.
Hăng bị công an xã Tam Hải bắt giữ ngay sau đó.
Cơ quan công an dẫn giải Viên trở lại trại giam để tiếp tục điều tra.
cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện núi thành cho biết
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Nam đã tiếp nhận vụ việc và đang thực hiện các thủ tục tố tụng theo quy định của pháp luật.
Rất đông người dân tại xã Tam Hải theo dõi quá trình thực nghiệm vụ án ở địa phương.
Viên là con trai cả trong gia đình có ba anh em.
Người này không tu chí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích và hay phá đập đồ đạc trong nhà.
Trước đó, ông Lê Văn Sinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam xác nhận sự việc một người đàn ông nhẫn tâm ném con gái 5 tuổi xuống sông vì nghi ngờ vợ ngoại tình.
Thông tin ban đầu, vào khoảng 19 h 30 phút tối nay, hai vợ chồng ông Trần Văn Viên, sinh năm 1992, ngụ tại xã Tam Hải đã xảy ra mâu thuẫn, cãi nhau vì ghen tuông.
Sự việc xảy ra vào khoảng 20 giờ ngày 16 tháng 2 tại xã Tam Hải, huyện Núi Thành và khu vực cháu bé bị cha.
Nhẫn tâm ném xuống thuộc lưu vực sông Trường Giang. Toàn bộ vụ việc được camera an ninh ghi lại.
Gây án xong, Viên đến đồn công an trình báo và bị giữ lại để phục vụ điều tra.
Tiếp nhận vụ việc, chính quyền địa phương và hàng trăm người dân đã tổ chức lực lượng tàu thuyền tìm kiếm tung tích của bé gái xuyên đêm.
Vào lúc 23 h 50 phút cùng ngày, ông Lê Văn Sinh, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Núi Thành cho biết đã chỉ đạo các lực lượng tìm cháu gái mất tích.
Theo ông Sinh, ông nghe chính quyền xã báo cáo là người chồng này giận.
Vợ chuyển lên thị trấn Núi Thành, huyện Núi Thành buôn bán, Tết ở lại trên đó không về nhà.
Người này nghi là vợ ngoại tình.
Ông Sinh cho biết, huyện đã chỉ đạo lực lượng chức năng của xã tổ chức tìm kiếm cháu bé.
Đến khuya ngày 17 tháng 2, lực lượng chức năng đã tìm kiếm được cháu.
Do quá khuya nên địa phương đã lập biên bản bàn giao thi hài cháu cho gia đình mang về nhà cho ấm cúng.
Các lực lượng công an, viện kiểm sát sẽ sớm tiến hành kiểm tra tử thi cháu trước khi an táng.
Ông Sinh nói.
Ông Nguyễn Công Tiến, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Tam Hải cho hay.
Người đàn ông có hành vi mất nhân tính trên là Trần Văn Viên, sinh năm 1992, trú tại xã Tam Hải.
Còn cháu bé là Lê Yến Vi, sinh năm 2000.
Toàn bộ sự việc được camera ghi lại, ông Tiến cho biết.
Ngoài ra, ông Tiến cho biết thêm, cháu Vi được tìm thấy cách địa điểm bị ném về phía tây hơn 50 mét.
Cũng trong sáng nay, lực lượng chức năng sẽ tiến hành khám nghiệm tử thi.
Theo lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Tam Hải, nguyên nhân ban đầu dẫn tới sự việc được cho là giữa hai vợ chồng đã xảy ra mâu thuẫn vì ghen tuông.
Cụ thể, Viên cho rằng vợ ngoại tình với người khác khi lên buôn bán ở chợ thị trấn Núi Thành.
Huyện Núi Thành nên không về nhà ăn Tết.
Tuy nhiên, ông Tiến cho rằng nguyên nhân cụ thể phải chờ cơ quan công an điều tra.
Theo lời kể của mẹ ruột, Viên không tu chí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích.
Và hay đập phá đồ đạc trong nhà.
Trước khi xảy ra vụ việc đau lòng, nghi phạm cũng thường xuyên đăng ảnh con gái lên mạng xã hội.
Ngồi thất thần cạnh thi hài đứa cháu nội xấu số của mình, bà Nguyễn Thị Vân, 50 tuổi, trú xã Tam Hải, huyện Núi Thành, Quảng Nam tâm sự.
Đến bây giờ, bà vẫn không tin những gì vừa chứng kiến là sự thật.
Theo bà Vân, Trần Văn Viên, sinh năm 1992 là con trai cả của mình, bản thân bà cũng ly dị chồng.
Nên một mình nuôi ba người con.
Dù là con cả trong nhà nhưng Viên không tu chí làm ăn mà thường xuyên sử dụng chất kích thích và hay đập phá đồ đạc trong nhà.
Năm 2015, Viên kết hôn với chị Lê Thị Tina, sinh năm 1992, người cùng thôn.
Tuy nhiên vì ghen tuông, nghĩ vợ ngoại tình nên Viên thường mắng chửi đánh vợ khiến chị Na phải bỏ vào Sài Gòn để làm công nhân may hơn một năm nay.
Đến khoảng 20 giờ tối qua, ngày 16 tháng 2, bà đang ở nhà thì thấy con trai mình lủi thủi đi về.
Vừa tới hiên nhà thì Viên nói.
Tôi vừa ném con tôi xuống sông rồi.
Nghĩ là con mình say rượu nên nói bậy, bà gặng hỏi thì Viên khẳng định đã bế cháu V ra khu cầu để ném xuống sông.
Hiểu bản tính nóng nảy của con mình nên bà Vân hốt hoảng hô hào người dân chạy ra sông để check camera.
Thì chết ngất khi thấy hình ảnh con trai mình vừa ném cháu nội mình xuống sông một cách máu lạnh.
Nó làm ngư dân đi đánh cá, mới về được 3 ngày nay, nó quậy phá có tiếng.
Cứ say rượu là đập phá hết đồ đạc trong nhà.
Nhưng nó vẫn yêu thương con gái lắm.
Tôi không ngờ vì ghen tuông mà nó lại nhẫn tâm vứt con mình xuống sông như vậy.
Bà Vân nghẹn ngào.
Vụ việc bé gái 5 tuổi bị cha ném xuống sông Trường Giang, Quảng Nam.
Nghi do ghen tuông đã khiến cho nhiều người phẫn nộ.
Sau gần 5 giờ tìm kiếm, bé gái 5 tuổi đã được phát hiện gần vị trí gặp nạn.
Ngay sau khi xảy ra vụ việc đau lòng.
Nhiều người dân cũng đã truy ra trang Facebook cá nhân của người cha Trần Văn Viên, 30 tuổi.
Trên trang Facebook.
Ngoài việc thỉnh thoảng cập nhật cuộc sống thường ngày hay ăn nhậu với bạn bè.
Thì Viên rất hay đăng ảnh của con gái lên mạng xã hội.
Thậm chí cả ảnh bìa và ảnh đại diện cũng là ảnh của con gái 5 tuổi đáng yêu đang nhoẻn miệng cười.
Thậm chí khi có một người bạn bè vào bình luận khen dễ thương.
Biên không ngần ngại khoe con với giọng tự hào, con gái mình đó.
Tuy nhiên, chẳng ai có thể ngờ.
Một người cha luôn tỏ ra yêu thương con gái lại làm một hành động nhẫn tâm và tàn nhẫn như vậy.
Chỉ vì ghen tuông mù quáng.
Ngay sau khi tìm ra Facebook được cho là của đối tượng đã nhẫn tâm ném con gái xuống sông.
Nhiều dân mạng đã tràn vào tấn công, để lại bình luận chỉ trích, chửi bới để bày tỏ bức xúc.
Ôi sao để ảnh bìa Facebook là ảnh con bé mà nỡ lòng nào ném con xuống dòng nước đen kịt như thế.
Hổ dữ không mang thịt con, mà đằng này lại nhẫn tâm với một đứa bé thơ dại chưa biết gì.
Đau lòng cho bé quá.
Tài khoản DL phẫn nộ.
Không còn từ nào để diễn tả.
Vì chửi cũng không thể nguôi ngoai.
Con bé mới 5 tuổi, đã biết gì đâu mà bị bố ném xuống nước rồi.
Rồi nó có kịp nói.
Ba ơi cứu con không?
Vợ chồng ai đúng ai sai thì cũng không liên quan đến con bé.
Thương con nhiều và mong pháp luật nghiêm trị người cha tàn ác.
Mất nhân tính này, một bạn khác bức xúc.
Quý vị và các bạn thân mến.
Liên tiếp những vụ án mạng nghiêm trọng xảy ra trong thời gian gần đây.
Là hồi chuông lên tiếng về đạo đức.
Lối sống lệch lạc của một bộ phận con người.
Những vụ án mạng đa phần đều xuất phát từ những mâu thuẫn thường ngày.
Trong cuộc sống.
Bởi thế mà mọi người cần phải tự dung hòa và giải quyết theo chiều hướng tích cực.
Khi có mâu thuẫn xảy ra, tránh lặp lại những kịch bản đau lòng.
Những thông tin mới nhất về vụ việc sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.